Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Phổ biến là có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày trời có nắng nóng với mức nhiệt giao động là từ 25 đến 34 độ.
Tuy nhiên trạng thái thời tiết này sẽ không kéo dài lâu.
Bởi từ đêm mai khi mà chịu tác động của rãnh áp thấp.
Mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên.
Riêng vùng núi cục bộ có mưa to đến rất to.
Cùng với mưa tăng lên thì nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm nhẹ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 31 đến 34 độ.
Khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Từ chiều tối mai thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng xảy ra tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Do mưa tăng nên mức nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Thời tiết tại các tỉnh miền Trung, khu vực Bắc Trung Bộ trong những ngày đầu tuần tới.
Dự báo là sẽ có mưa rào và rông về chiều tối với diện không nhiều.
Nhưng trong cơn rông vẫn có nguy cơ xuất hiện lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày thì có nắng, thậm chí một số nơi có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Vào đến khu vực Trung Trung Bộ phổ biến là ít mưa, ban ngày có nắng nóng.
Nền nhiệt cao nhất từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
giao động là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Phổ biến là chỉ có mưa dông vào lúc chiều tối với lượng không nhiều.
Ban ngày thì tại đây vẫn có nắng với mức nhiệt trưa chiều.
Giao động là từ 32 đến 35 độ, cục bộ có nơi còn cao hơn và có nắng nóng.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên mưa rông vẫn xảy ra vào lúc chiều và tối.
Cục bộ có điểm có mưa to đến rất to.
Mưa kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ tại đây vẫn duy trì là từ 20 cho đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối thì vẫn có mưa rào và rông diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày mưa chỉ xảy ra lác đác vài nơi và có nắng gián đoạn.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Khi ngày đêm dao động là từ 23 đến 33 độ.